cơ quan điều tra nhận định nhiều khả năng người đàn ông mà các nhân chứng đã nhìn thấy chính là người đã điều khiển xe máy của nạn nhân

Trong đó để ghi lại các cái phương tiện. Cuối cùng, cơ quan điều tra nhận định nhiều khả năng người đàn ông mà các nhân chứng đã nhìn thấy chính là người đã điều khiển xe máy của nạn nhân.
Cụ thể là khu vực rừng Tam Bố. Và quan trọng nhất là người đàn ông này chắc chắn có liên quan đến sự biến mất của anh Võ.
Thành Tuấn. Từ những nhận định trên, cơ quan điều tra đã chia ra làm nhiều tổ. Tổ thứ nhất tiến hành rà soát tất cả các đối tượng trong hồ sơ quản lý của công an xã Tam Bố.
Những hộ dân sinh sống và làm việc xung quanh khu vực rừng Tam Bố cũng nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Song song với đó, tất cả các đối tượng trong diện nghi vấn của cơ quan điều tra đều được xác minh để tìm ra mối liên hệ với khu vực rừng Tam Bố.
Cùng lúc cơ quan điều tra cũng bố trí lực lượng tỏa đi tìm kiếm nạn nhân bên trong khu vực rừng. Chúng tôi đã cho anh em rất là nhiều người lên tổ chức rà soát mà đất thuộc lượng đất nhận án dự án 135 của chính phủ nhận khoán rừng thì nó vừa rừng vừa cây cối nên rất là khó việc truy tìm. Đã tổ chức cho trinh sát.
Điều tra viên và kết hợp công an địa phương là tổ chức truy tìm theo cái hướng nhận định là khả năng đã có vụ án xảy ra và hậu quả là anh Tuấn đã bị chết. Dù không muốn, nhưng với những tài liệu đã thu thập cho tới lúc này, cơ quan điều tra buộc phải tính đến tình huống xấu nhất là anh Võ Thành Tuấn đã bị sát hại.
Giấu xác phi tang.
Nếu vậy thì xác anh Tuấn đang ở đâu?
Đây là câu hỏi mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng buộc phải có câu trả lời sớm nhất.
Bởi đây cũng chính là chìa khóa mở cánh cửa bí mật và cũng là chứng cứ pháp lý để buộc tội hung thủ của vụ án.
Dù đã rất nỗ lực, song việc tìm kiếm nạn nhân giữa khu rừng Tam Bố rộng lớn chưa thu được kết quả.
Cũng như vậy, việc tìm kiếm tài sản của nạn nhân là chiếc xe máy Exciter chẳng khác gì mò kim đáy bể.
Giữa.
Hàng loạt những tài liệu mà trinh sát gửi về không mấy khả quan.
Thì lãnh đạo ban chuyên án hướng sự chú ý đến thông tin gia đình Trần Quốc Vũ.
Đối tượng đang nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Đang sở hữu nhiều hectare đất trồng cà phê tại khu vực rừng Tam Bố.
Rất nhanh chóng, cơ quan điều tra tiến hành khoanh vùng toàn bộ khu đất hơn 10 hectare.
Thuộc sở hữu của khu vực Trần Quốc Vũ.
Và tập trung lực lượng tiến hành giả soát từng gốc cây.
Hốc đất với hy vọng tìm ra được manh mối mới của vụ án.
Khu vườn của đối tượng Vũ này thì nó rất là rộng.
Mà cái địa hình rất là phức tạp.
Do đó là chúng tôi đã triển khai hết các biện pháp.
Nhưng là phát hiện dấu vết mới thì không có.
Không nản chí, cơ quan điều tra một mặt vẫn đẩy mạnh công tác giả soát.
Mặt khác, tổ chức các nhân chứng nhận diện Trần Quốc Vũ qua ảnh.
Kết quả, những người được hỏi đều khẳng định.
Người trong ảnh có nhiều điểm tương đồng với những người thanh niên xuất hiện tại rừng Tam Bố.
Ngày 23 tháng 1 năm 2000.
Nguồn tin từ quần chúng nhân dân một lần nữa.
Giúp cơ quan điều tra củng cố.
trần quốc vũ có niềm tin về những người trong ảnh có nhiều điểm tương đồng với những người thanh niên xuất hiện tại rừng tàm bố
Đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Trần Quốc Phú một lần nữa được triệu tập đến cơ quan điều tra.
Tại đây, Vũ không lý giải được lý do anh xuất hiện tại rừng Tam Bố chiều ngày 23 tháng 1.
Đồng nghĩa với việc những lời khai trong lần trình diện cơ quan điều tra trước đây của Vũ là không đúng sự thật.
Chúng tôi đã có những tài liệu để mà bác cái lời khai gian dối của Vũ là Vũ không lên Đà Lạt.

Mạnh điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Vũ có nhiều dấu hiệu bất minh.
Qua kiểm tra dấu vết là có dấu vết trầy xước ở trên phần ngực của thân thể của đối tượng Vũ.
Do đó là đây cũng là một cái điểm nghi vấn nữa thứ hai để mà phục vụ cho quá trình điều tra.
Cũng như nhiều vụ án khác, là ngoài những cái tài liệu chứng cứ ra thì cái việc mà thuyết phục đối tượng.
Phải khai nhận ra cái sự thật, cái bản chất của vụ án là rất quan trọng.
Nguồn tin từ trinh sát cơ sở báo về cho biết em trai Vũ sẽ tổ chức lễ thành hôn vào ngày 28 tháng 1.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định đây sẽ là thời điểm chín mùi để đấu tranh tâm lý với Trần Quốc Vũ.
Khi mà chúng tôi đề cập về cái việc người nhà em trai cứu vợ như vậy thì cảm xúc của đối tượng thay đổi một cách bất ngờ.
Thì Vũ chỉ nói chúng tôi là bảo vệ gia đình.
Sử dụng đồng loạt nhiều biện pháp đấu tranh tâm lý cuối cùng, Trần Quốc Vũ bước đầu thừa nhận có liên quan đến sự biến mất của nạn nhân Võ Thành Tuấn.
Tuy nhiên hắn không trả lời câu hỏi anh Tuấn đang ở đâu, mà mặc cả với cơ quan điều tra sau 12 giờ ngày 28 tháng 1, tức là khi lễ thành hôn của em trai kết thúc, hắn mới khai báo.
Việc đảm bảo an ninh tại lễ cưới em trai Trần Quốc Vũ gắn liền với công tác giữ gìn an ninh trật tự địa phương.
Nên công an huyện Di Linh đã tăng cường lực lượng xuống tuyến dưới, còn cơ quan điều tra nhất quyết không thỏa hiệp với Trần Quốc Vũ.
Tôi có động viên Vũ là cái việc mà em khai hay cái việc mà đảm bảo cái việc cưới cho em của Vũ thì cái đó là hoàn toàn khác.
Nó không có liên quan gì đến cái việc đó, cho nên là trách nhiệm của em là phải khai hết.
Sau nhiều giờ đấu tranh trực diện, trước những bằng chứng là lập luận đanh thép của điều tra viên, Trần Quốc Vũ đã buộc phải cúi đầu thừa nhận.
Chính hắn đã ra tay sát hại nạn nhân.
Võ Thành Tuấn.
Nơi nó giấu.
Là ngày xưa nguyên thủy là một cái hầm đốt than của những người đi rừng người ta đốt than.
Đấy, khi nó nhét nạn nhân vào trong đó thì nó dùng cây que các thứ này nọ nó phủ hết lên đấy thì rất là bình thường.
Không có phát hiện ra mùi, không phát hiện ra dấu vết gì cả. Tuấn là có cho Vũ vay là 90 triệu và quá trình.
Vũ này thì có nhiều lần là có yêu cầu là viết lại giấy, bởi vì chỉ còn nợ lại 15 triệu thôi.
Nhưng mà chỗ nhà ông Trọng với Tuấn là không cho.
Liên tục bị anh Tuấn thúc giục trả nợ.
Thêm vào đó, ngày cưới của em trai đang đến gần.
Với bao thứ phải lo toan.
Trong khi bản thân không một xu dính túi.
Khiến Vũ như ngồi trên đống lửa.
trong khi bản thân không một sự dính túi
Không đồng ý và hai bên đã xảy ra đôi co. Còn bây giờ tôi cần số tiền ông nợ tôi. Tôi cần là tiền ông trả cho tôi. Bây giờ cà nó chưa khô trời mưa, đâu có xay được cà phê đâu mà trả. Khi bị anh Tuấn đánh, chửi, đe dọa sẽ bắt con.
Và phá đám cưới em Vũ.
Thì Vũ xô ngã anh Tuấn xuống nền nhà.
Và dùng tay đấm liên tiếp vào mặt nạn nhân.
Vũ vớ được sợi dây dù.
Rồi thắt ngang qua cổ nạn nhân.
Và cứ thế siết cho đến.
Khi không thấy Tuấn cử động nữa.
Thì Vũ dừng tay.
Khi biết anh Tuấn đã chết.
Vũ lấy dây thừng buộc xác anh Tuấn lại.
Bỏ vào thùng các tông.
Cột lên yên xe máy của nạn nhân.
Rồi trở đến dãy cà phê của gia đình mình.
Ở tiểu khu 645 xã Tam Bố chôn xác phi tang. Do quẫn bách về kinh tế, người mà Vũ thì muốn kéo giãn cái thời gian trả nợ, còn Tuấn thì lại muốn đẩy nhanh cái thời gian.